Kỷ niệm 88 năm ngày thành lập Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam và Ngày Phụ nữ Việt Nam 20 tháng 10.
Các cấp hội phụ nữ trên toàn quốc đã tổ chức nhiều hoạt động đa dạng, phong phú tại các địa phương.
Tại Đà Nẵng, Hội Liên hiệp Phụ nữ thành phố tổ chức diễn đàn đối thoại công tác xây dựng tổ chức hội vững mạnh.
Và biểu dương các tri hội đạt giải thưởng tri hội phụ nữ tiêu biểu giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Diễn đàn đối thoại tập trung các vấn đề về công tác củng cố, kiện toàn tổ chức bộ máy.
Và việc thực hiện chức năng nhiệm vụ của tổ chức hội, xây dựng đội ngũ cán bộ hội các cấp đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ.
Dịp này, Ban Thường vụ Hội Liên hiệp Phụ nữ thành phố Đà Nẵng đã biểu dương khen thưởng cho 8 tập thể.
Và 12 cá nhân thuộc các cấp tri hội, hội phụ nữ trên địa bàn triển khai hiệu quả mô hình.
giải thưởng tri hội phụ nữ tiêu biểu giai đoạn hai nghìn tám hai nghìn mười tám
Tại Hậu Giang cũng tổ chức hội nghị biểu dương điển hình phụ nữ nói lời hay, làm việc tốt.
Thông qua các phong trào, cuộc vận động, các cấp Hội Phụ nữ Hậu Giang có nhiều mô hình hay.
Việc làm cụ thể, hiệu quả, góp phần rất lớn vào sự phát triển chung của tỉnh.
Từng bước xây dựng hình ảnh người phụ nữ Hậu Giang chuẩn mực, giữ gìn và phát huy giá trị.
Truyền thống văn hóa của dân tộc, nhất là truyền thống tốt đẹp của người phụ nữ Việt Nam.
Vai trò của phụ nữ ngày càng được nâng lên trong gia đình và xã hội.
Dịp này, có 34 cá nhân được tặng kỷ niệm trương vì sự phát triển của phụ nữ Việt Nam.
Tại Quảng Nam, Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh tổ chức tọa đàm, chia sẻ kinh nghiệm công tác.
Giám sát, phản biện xã hội, tham gia góp ý xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền qua 5 năm thực hiện.
Quyết định 217 và quyết định 218 của Bộ Chính trị khóa 11 về quy chế giám sát phản biện xã hội.
Và tham gia góp ý xây dựng Đảng, xây dựng chính quyền. Thông qua đó nhằm giúp cho cán bộ.
Hội viên phụ nữ hiểu rõ và chấp hành tốt hơn các chủ trương của Đảng, chính sách, pháp luật của nhà nước.
Yên tâm lao động sản xuất, tích cực tham gia các phong trào do hội và địa phương phát động.